trong lần điều chỉnh này liên bộ công thương tài chính giữ nguyên mức trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành

Dầu hỏa giảm 285 đồng một lít xuống còn 12.053 đồng một lít.
Dầu mazut 180 cst 3.5 S giảm 64 đồng một kg xuống còn 10.902 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 15 giờ chiều nay, mùng 5 tháng
Những ngày qua, giá thịt lợn bị đẩy xuống thấp nhất từ trước đến nay.
Khiến nhiều hộ chăn nuôi thua lỗ kiệt quệ.
Trước thực trạng đó, chính phủ và các bộ ngành đang nỗ lực vào cuộc để tháo gỡ khó khăn cho ngành chăn nuôi lợn.
Nhiều doanh nghiệp cũng đang tích cực thu mua lợn cho nông dân, góp phần giảm áp lực giảm giá.
Đặc biệt trong 2 ngày qua, các thương lái Trung Quốc thu mua lợn trở lại nên giá lợn đã bắt đầu nhích lên.
Giá thịt lợn hơi tại các trang trại VietGAP, nơi đủ điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng chống dịch đạt 35 đến 40 đồng một kg tùy trọng lượng, loại giống.
Đối với các trang trại chăn nuôi nông hộ đang chào bán với mức giá 28 đến 30 đồng một kg.
Không chỉ ở Hà Nội mà nhiều địa phương, giá lợn hơi đã bắt đầu nhích tăng lên vào khoảng gần 30.000 đồng một kg.
Chính phủ và các bộ ngành đã đưa ra các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn cho người nông dân.
Các giải pháp được đưa ra như kêu gọi các doanh nghiệp vào thu mua cấp đông hay khoanh nợ.
Giãn nợ cho người nuôi, kêu gọi người dân tiêu thụ thịt lợn là những giải pháp khá tốt, có thể giúp giá lợn tăng ít nhiều.
Tuy nhiên, nhiều hộ chuyên bán lợn giống tại Hà Nội cho hay, lý do lợn giống tăng giá chủ yếu là do xuất sang Trung Quốc.
chứ không phải do hộ chăn nuôi trong nước tái đàn.
Tuy giá lợn hơi tăng trở lại chưa nhiều, nhưng người nuôi lợn đã phần nào bớt hoang mang.
Họ hy vọng tình hình sẽ tiếp tục được cải thiện trong những ngày tới với lượng thu mua của thương lái Trung Quốc tăng lên.
Trong tương lai.
Để đảm bảo ổn định về giá cả, phòng tránh rủi ro cho người nông dân.
Việc đàm phán xuất khẩu thịt lợn qua con đường chính ngạch sang thị trường tiềm năng là Trung Quốc phải sớm được thực hiện.
Ngày 15 tháng 4 vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải ban hành thông tư 12 về việc đào tạo, sát hạch, cấp phép lái xe cơ giới đường bộ.
Điều mới đáng lưu ý của thông tư này là quy định bắt buộc đổi giấy phép lái xe.
Sang vật liệu PET đã bị hủy bỏ.
Như vậy, một thông tư mang nặng tính áp đặt và trái luật đã bị loại bỏ.
Nhưng từ vụ việc này, những câu hỏi về quyền lợi chính đáng của người dân.
Về trách nhiệm của đơn vị, cá nhân ban hành quy định sai lại được đặt ra.
Giấy phép lái xe ô tô đã được đổi sang vật liệu pet.
Tương đương với 5 triệu giấy phép, số tiền người dân phải nộp là gần 700 tỷ đồng.
Còn với xe máy, số lượng giấy phép đã đổi lên tới.

Cùng với đó là thời gian, công sức của người dân khi họ phải xếp hàng.
Chờ đợi nhiều giờ đồng hồ, thậm chí từ ngày nọ sang ngày kia để sở hữu tấm thẻ mới.
Trong khi tấm thẻ cũ vẫn còn hạn sử dụng.
Tại vì chen chúc nhau này cũng vất vả lắm.
Đi xa và đi rất là sớm đến đây xếp hàng này, đi từ 6 giờ đấy.
Ở đây là ở gần đây, còn những người đi xa họ đến đây rất sớm.
Đến đây nhiều người và đi từ 4-5 giờ sáng đến đây xếp hàng rồi.
Đọc trên đấy là bảo là cứ 31 tháng 12 là đổi bằng phép lái xe là mất phí thấp.
Còn sang 2017 là bắt buộc phải thi lại chứ không cho đổi nữa.
Đó là những hình ảnh người dân chờ đợi để đổi giấy phép lái xe.
Ở thời điểm đầu tháng 12 năm 2016, nguyên nhân là do thông tư 58 do Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Quy định đổi giấy phép lái.
Xe ô tô và giấy phép hạng A4 bằng vật liệu giấy sang vật liệu PET.
Phải được thực hiện xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Giấy phép lái xe mô tô không thời hạn.
Giấy phép lái xe các hạng A1, A2, A3 phải xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Và cũng trong tháng 12 năm 2016, Cục Kiểm tra Văn bản Quy phạm Pháp luật, Bộ Tư pháp lên tiếng khẳng định.
quy định nêu trên là không có cơ sở pháp lý

Bộ Giao thông Vận tải cũng đã lên tiếng xác nhận sẽ tiếp thu và sửa đổi thông tư 58.
Theo hướng không buộc người dân lập tức đổi giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, về số tiền mà người dân đã nộp, Bộ Giao thông Vận tải không có phương án hoàn trả.
Mà chỉ mong người dân thông cảm.
Trong cái quy định của Bộ Tài chính thì trong cái việc cấp đổi giấy phép lái xe thì lệ phí là khoảng 135.000 đồng.
Để mà triển khai cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe mới.
Thì Bộ Giao thông Vận tải thì Tổng cục Đường bộ cũng đã có cái kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải về cái khoản kinh phí này.
Tuy nhiên thì có thể nói rằng là cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe thì theo quy định thì chúng ta phải thu một cái khoản lệ phí nhất định. Thì.
Chính cái tiền đó là để là mua cái vật liệu là chính, chứ còn toàn bộ các cái chi phí khác thì là nằm trong cái hoạt động của công chức.
Rồi. Thì khi mà đổi cái này thì chúng tôi cũng đang tính đến một cái giải pháp, tức là sẽ miễn phí cho người dân.
Tuy nhiên khi mà thống kê lên thì số tiền nó khá lớn.
Cho nên là trong cái quá trình mà thực hiện thì hiện nay thì cũng đang rất mong là phía người dân là cái người mà phải chịu để mà thực hiện cái việc mà đổi giấy phép lái này.
Thì cũng thông cảm với cơ quan nhà nước để chúng ta làm nào tức là cũng góp phần vào cái việc là quản lý tốt cái giấy phép lái xe này.
Như vậy, câu trả lời của Bộ Giao thông Vận tải là mong người dân thông cảm.
Tuy nhiên, rất nhiều người dân, đặc biệt là những người đã sớm đổi giấy phép lái xe theo quy định tại thông tư 58 đã tỏ ra không đồng tình với cách trả lời này.
Thực ra thì là nhà nước cứ đưa ra một ý kiến xong yêu cầu dân thông cảm thì làm sao mà thông cảm được.
Cái việc này là phải nhất quán ngay từ lúc đầu chứ không thể là đưa ra một cái văn bản thực thi cho cả nước lại bảo là thông cảm.
Nghĩ là cái đấy là không hợp lý.
Điều đáng nói ở đây không phải là lần đầu tiên một văn bản quy phạm pháp luật.
Của các bộ ngành, địa phương bị phát hiện trái luật.
Trong 10 năm qua, các bộ ngành và địa phương đã phát hiện và xử lý hơn 60.000 văn bản trái pháp luật.
Đúng là đây thể hiện một cái câu chuyện lớn hơn mà chúng ta cần phải quan tâm.
Đấy là thẩm quyền của các cái cơ quan với những cái việc quan trọng nó ảnh hưởng đến người dân, đến những cái quản lý.
Không phải là một cái việc nhỏ mà cái việc lớn và lâu dài.
Thậm chí đến những cái ảnh hưởng nó liên quan những cái.
Giá trị pháp lý rất là lớn trong thời gian rất là dài.
Thì cần phải xem xét thu hẹp cái phạm vi thẩm quyền của các cái cơ quan thực hành, cái cơ quan quản lý cấp bộ.
Mà cần phải nâng cái tầm cho chính phủ, cho Quốc hội ban hành để nó đảm bảo cái xem xét kỹ lưỡng hơn, thận trọng hơn.
Nó sẽ đảm bảo cái ổn định hơn của cái văn bản.
Thưa quý vị và các bạn, 60.000 văn bản trái pháp luật được ban hành trong thời gian 10 năm, đó là con số không hề nhỏ.
Và những bất cập mà 60.000 văn bản này gây ra đối với người dân lại càng không nhỏ.
Chính vì thế chúng tôi cho rằng đề xuất thu hẹp phạm vi, thẩm quyền ban hành văn bản quy phạm pháp luật của các cơ quan thừa hành từ cấp bộ trở xuống của chuyên gia luật là một ý kiến rất đáng lưu tâm.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.